Hội nghị thượng đỉnh Nga châu Phi lần thứ hai diễn ra tại thành phố Saint Petersburg đã chính thức khép lại.
Với việc Tổng thống Nga Vladimir Putin và lãnh đạo các nước châu Phi thông qua tuyên bố cuối cùng của hội nghị.
Cũng như kế hoạch hành động chung của hai bên đến năm hai nghìn ba mươi.
Tuyên bố xác định hai bên sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh 3 năm một lần và tổ chức thường niên hội nghị nghị viện quốc tế.
Tuyên bố cũng hoan nghênh quyết tâm của Nga trong việc tiếp tục giúp đỡ các nước châu Phi đảm bảo lương thực.
Phân bón và các nguồn năng lượng, cũng như thúc đẩy các dự án phát triển quốc tế.
Trong khuôn khổ hợp tác, các bên thống nhất 74 điểm nghĩa vụ, trong đó có cơ chế đối tác đối thoại về chính trị, kinh tế và khoa học.
Ngoài ra, hai bên cũng thống nhất chuyển sang sử dụng đồng tiền quốc gia trong các giao dịch thương mại.
Điện Kremlin cũng ra thông báo về các kết quả của hội nghị, trong đó có việc hai bên nhất trí ngăn chặn chạy đua vũ trang trên vũ trụ.
Hợp tác đảm bảo an ninh thông tin quốc tế và tăng cường hợp tác chống khủng bố.
Kết thúc hội nghị, Chủ tịch Liên minh châu Phi Azali Assoumani cho hay, Tổng thống Putin đã thể hiện rõ.
Ông sẵn sàng đối thoại về vấn đề Ukraine. Tổ chức này cũng sẵn sàng làm trung gian hòa giải trong cuộc xung đột Nga-Ukraine và sẽ tìm cách thuyết.